Chiều ngày 7 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết vừa bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ.
Trái phép chất ma túy và bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Qua trinh sát theo dõi nắm tình hình địa bàn phát hiện có một số đối tượng thường hay tụ tập.
Vào lúc 20 h ngày 5 tháng 6, tại khu vực số 334/26/7 đường Lê Hồng Phong, phường 3, thành phố Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ập vào một nhà trọ không số.
Khống chế bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hòa, sinh năm 1995, quê Đồng Nai.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy trên người. Tang vật thu giữ 1,5 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang củng cố hồ sơ để ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, bàn giao đối tượng, tang vật và hồ sơ vụ án cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Mai Văn Thi, sinh năm 1982, cư trú tại ấp 4 xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Vì hành vi dùng kéo đâm chết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Thi khai nhận đêm 28 tháng 5, Thi cùng một người bạn nhậu tại quán Trúc Xanh.
Trên địa bàn ấp Lăng Hoàng Gia, xã Long Hưng, thị xã Gò Công thì có Đinh Công Sang.
Sinh năm 1978, cư trú phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Và một số người bạn đến. Trong lúc nhậu giữa Sang và Thi xảy ra mâu thuẫn. Sang cầm ly thủy tinh lao vào đánh Thi bị thương.
Thi bỏ chạy ra ngoài nhưng Sang vẫn cầm ly tiếp tục đuổi theo. Tức giận, Thi đã lấy kéo trong bàn nhậu đâm Sang.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố, ra lệnh tạm giam đối tượng Mai Văn Thi.
Để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Gia đình gồm 3 người bị cô lập do trận mưa lớn từ đêm ngày 6 tháng 6 tại thành phố Sơn La đã được lực lượng công an thành phố Sơn La giải cứu thành công.
Khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 6, công an phường Triềng An nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc gia đình ba người.
Gồm bà Hà Thị Nê và hai cháu nhỏ Hà Đinh Bảo Trân sinh năm 2012, Hà Duy Bảo sinh năm 2015.
Trú tại bảng Nong Áng, xã Triềng An, thành phố Sơn La, đang thực hiện cách ly do nhiễm covid mười chín.
Bị cô lập do trận mưa lớn kéo dài.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Trường An đã thông tin tới công an thành phố Sơn La hỗ trợ.
Ngay lập tức, công an thành phố đã huy động.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự và đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an phường Triềng An.
Nhanh chóng giải cứu ba bà cháu đến nơi an toàn.
Liên quan đến tình hình thiên tai, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua tại một số tỉnh phía Bắc gây sạt lở, ngập lụt.
Ảnh hưởng tới đời sống của bà con nhân dân tại khu vực này.
Mưa lớn diễn ra liên tục trong ngày hôm qua khiến một đoạn quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Phiêng Đất B.
Xã Nậm Nèn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bị sạt lở, mất gần 20 mét nền đất, khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 6,2 tỷ đồng.
Còn tại Sơn La, mưa lớn gây ngập úng cục bộ tại nhiều điểm tại thành phố Sơn La, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt người dân.
Lượng mưa ngày hôm qua có lúc đo được là trên 138 mm. Dự báo đợt mưa này sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Thống kê ban đầu cho biết mưa lũ tại Sơn La làm hai người bị thương và thiệt hại về tài sản hơn 1,7 tỷ đồng.
Tại Thanh Hóa, mưa lớn gây sạt lở, ngập lụt, hơn 100 hộ dân tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát phải sơ tán khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trong khi đó, mưa lũ đã gây sạt lở ta luy dương, ta luy âm tại gần 500 vị trí trên các tuyến quốc lộ và đường địa phương ở Lai Châu.
Gây thiệt hại gần 22 tỷ đồng. Hiện nay giao thông từ quốc lộ 12 đi huyện Sìn Hồ và từ huyện Mường Tè đi huyện Mường Nhé, Điện Biên đang bị ách tắc cục bộ.
Các đơn vị quản lý đường bộ đang tập trung máy móc phương tiện, tập trung khắc phục tạm để đảm bảo thông đường sớm nhất.
Chiều nay, Công an phường Vinh Hiệp, thành phố Rạch Giá phối hợp với lực lượng công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã đột kích bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc ăn tiền, tạm giữ nhiều đối tượng.
Hàng chục đối tượng đang tụ tập tại bãi đất trống phía sau nhà người dân ở tổ 1 khu phố Vĩnh Viễn, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền.
Thì bị lực lượng công an phường Vĩnh Hiệp phối hợp với công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang.
Một số đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát. Tuy nhiên tại hiện trường, công an đã tạm giữ được 27 đối tượng với số tiền trên 100 triệu đồng.
Bước đầu các con bạc thừa nhận hàng ngày có rất nhiều người đến tụ điểm đánh bạc trên để chơi đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền.
Và mỗi lần ăn thua với nhau từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Để tránh bị công an phát hiện, các đối tượng tổ chức đã chọn địa điểm đánh bạc xa khu dân cư.
Được bao bọc bởi một vườn cây um tùm và cạnh một con sông, cử người canh đường cảnh giới từ xa.
Thời gian gần đây, lực lượng công an liên tục triệt phá nhiều đường dây ghi lô đề sử dụng công nghệ cao.
Nhiều đường dây có sự tham gia của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành khác nhau.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án đánh bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng tham gia.
Võ Thị Hiếu, chú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, là chủ tròm một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Bằng các mối quan hệ quen biết, Hiếu đã liên kết với một số đối tượng tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Để tổ chức ghi lô đề qua Zalo, Facebook, Telegram.
Không nên làm, vi phạm pháp luật.
Đây là cũng một bài học trong đời cho mình, tuy rằng cái tuổi này rồi nhưng nó cũng là một bài học.
Công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ứng dụng công nghệ cao để phá án.
Trong quá trình trực tiếp ra Hà Nội để bắt đối tượng cầm đầu.
Ban chuyên án đã nhận được sự phối hợp của công an và chính quyền địa phương.
Đến ngày 7 tháng 6, tổng cộng 9 đối tượng đã bị bắt, trong đó có 8 đối tượng là nữ giới.
Thì em cũng chỉ đi xin bảng họ, em hỏi có họ làm thì gửi bảng cho em.
Có thì có, nếu mà có thừa số ngoài thì gửi cho em.
Để em gửi cho chủ để kiếm ít tiền hoa hồng ạ.
Các đối tượng là tổ chức đánh bạc bằng cái hình thức là lô đề.
Thông qua các phương tiện điện tử như điện thoại, máy tính.
Thì sau khi mà phát hiện như vậy thì tiếp tục là mở rộng.
Thì xác định là các đối tượng này có các mối quan.
Hệ chặt chẽ với nhau thông qua việc là quen biết.
Từ quen biết là bạn bè rồi là quen biết giữa bố mẹ các đối tượng.
Ban chuyên án đã chứng minh được chỉ hơn một tháng qua.
Số tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn 15 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan như điện thoại di động.
Laptop, thẻ ATM, sổ tiết kiệm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng Nguyễn Thành Công, Trần Ngọc Hảo, Trần Quốc Tuấn và Trần Tuấn Em.
Cùng chú huyện Bến Cầu về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Ngày 16 tháng 5 tại ấp Long Hưng, xã Long Thuận, công an xã phát hiện các đối tượng.
Trên đang tổ chức cho bốn người ở các tỉnh Cao Bằng, Sơn La, Bình Thuận xuất cảnh trái phép.
Theo đường tiểu ngạch qua Campuchia.
Qua làm việc, bốn đối tượng khai nhận.
Công được một người phụ nữ tên Ngọc liên hệ qua mạng Zalo. Thủ tướng.
Thỏa thuận đến khu vực cầu Trắng thuộc xã Long Thuận đón 8 người khách Việt.
Ở các tỉnh khác đến để đưa sang Campuchia theo đường tiểu ngạch với giá 1.600.000 đồng.
Công thuê các đối tượng Tuấn Em, Quốc Tuấn, Ngọc Hải dùng xe mô tô chở hai khách sang Campuchia.
Với số tiền một người là 200.000 đồng.
Khi đã đưa được bốn người sang Campuchia và đang chở tiếp bốn người khác.
Thì chúng đã bị công an bắt giữ.
Liên quan tới vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm phạm tội sử dụng mạng Internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn.
Rửa tiền và lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ do Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá vào năm 2017.
Quá trình đấu tranh mở rộng vụ án, Công an tỉnh Phú Thọ đã chuyển vụ án cho Công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an một số tỉnh thành phố có liên quan để tiếp tục điều tra giai đoạn hai.
Sau khi tiến hành xác minh điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 13 đối tượng cùng chú tỉnh Hưng Yên về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó có 9 đối tượng là các đại lý cấp 2 bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc gồm.
Đỗ Ngọc Trường, Ngô Văn Tuân, Tạ Hoàng Khương, Nguyễn Văn Tuân, Phạm Quang Đại, Nguyễn Văn Tuấn.
Cáp Tuấn Quang, Đỗ Bá Cường, Nguyễn Văn Sang.
Theo tài liệu điều tra, trong giai đoạn năm 2015-2017, các bị can trên đã liên hệ, trao đổi.
Thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng Rikvik Tips.club để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick tiền ảo trên hệ thống cho nhiều tài khoản đánh bạc.
Để hưởng phần trăm tranh lệch. Số tiền giao dịch qua các đại lý này lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án thu giữ hơn 550 kg pháo hoa nổ các loại.
Điều đáng nói trong sự việc này là mặc dù chưa đến thời điểm giáp Tết, nhu cầu sử dụng của người dân chưa cao.
Tuy nhiên, các đối tượng đã tinh vi tìm mọi cách để vận chuyển cho các đầu mối tại các địa phương.
Để cất chữ hàng, tránh sự truy quét của lực lượng chức năng vào những thời điểm giáp Tết.
Để vận chuyển pháo, hai đối tượng Nguyễn Văn Hoành và Nguyễn Quốc Thịnh đã thuê xe ô tô.
Và nhận vận chuyển pháo từ một người ở địa bàn giáp với cửa khẩu Lao Bảo thuộc huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vào 12 giờ trưa ngày 6 tháng 6 năm 2022, em điều khiển xe ô tô mang nhãn hiệu Hyundai.
Biển kiểm soát là 51A 83809, điều khiển từ thành phố Đà Nẵng ra đến thôn Long Hợp, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. Ra.
Đến địa điểm đó thì có một người, trước khi ra thì đã liên hệ với một người phụ nữ.
Khi ra đến đó thì em mở chốt khóa cốp.
Xong rồi là có hai người, một người đàn ông và một người phụ nữ mang áo quần kín, bọc hàng lên xe.
Sau khi bọc gọn hàng hóa lên xe thì họ tới ghế lái và đưa cho em 4 triệu đồng.
Hứa là sau khi giao hàng tại Quảng Bình và Nghệ An thì sẽ đưa nốt số tiền còn lại cho em ạ.
Qua kiểm tra, đã phát hiện trên xe ô tô cất giấu 24 kiện hàng.
Bên trong có 414 hộp pháo hoa nổ các loại với tổng trọng lượng khoảng 550 kg.
Số hàng này được một người ở Quảng Trị thuê vận chuyển ra.
Tiêu thụ tại Quảng Bình và Nghệ An với giá 54 triệu đồng.
Vì em nợ nần tiền bạc và có khả năng chi trả nên em nông nổi làm liều.
Đối tượng đó là lợi dụng một số thanh niên là không có công ăn việc làm.
Rồi gùi còng hàng pháo từ biên giới qua biên giới.
Rồi thẩm thấu vào cất giữ trong nhà dân.
Sau đó rồi vận chuyển đi tiêu thụ.
Các tỉnh phía Bắc.
Để vận chuyển số hàng cấm cực lớn này, các đối tượng đã ngụy trang rất tinh vi.
Đối tượng chọn lưu thông trên tuyến đường ít có sự kiểm tra.
Phương tiện vận chuyển được ngụy trang là xe rước dâu và thường xuyên thay đổi phương thức.
Thời gian, tuyến đường để tránh sự chú ý, phát hiện của các lực lượng chức năng.
Đây là một thủ đoạn rất là tinh vi của các đối tượng.
Sau cái dịp Tết Nguyên Đán, bắt đầu vào dịp hè là các lực lượng chức năng.
Chưa triển khai tổ chức đấu tranh về pháo.
Các đối tượng đã tiến hành mua pháo với.
Như vậy thì các đối tượng sẽ được rất là nhiều cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là giá cả là rẻ.
Vấn đề thứ hai là các lực lượng chức năng là chưa triển khai mạnh về công tác đấu tranh với pháo.
Các đối tượng lợi dụng cái việc này để tiến hành sớm.
Nhưng trong khoảng thời gian giáp Tết thì đối tượng thì vận chuyển ít đi và bắt đầu là tiến hành.
Bán pháo nhỏ lẻ ra thị trường.
Hiện nay là các đối tượng là vận chuyển số lượng lớn.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Để sớm ngăn chặn từ sớm, từ xa đối với tình trạng mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng pháo trái phép.
Đặc biệt là tập trung chặn đứng nguồn cung từ các địa phương có tuyến biên giới giáp với nước bạn Lào.
Thưa quý vị, chơi hụi chơi phường, một hình thức góp tiền chung cho một người giữ.
Ăn lãi phần trăm hàng tháng.
Từ 2 đến 5%, thậm chí 20%, từ lâu đã phổ biến khắp các tỉnh thành từ nông thôn tới thành thị.
Tuy nhiên, rủi ro việc này dễ dẫn tới vỡ hụi hay người cầm cái sẽ ôm tiền bỏ trốn hàng tỷ đến hàng chục tỷ.
Việc chơi hụi từ lâu đã được cơ quan chức năng cảnh báo, khuyến cáo đến người dân qua các vụ việc vỡ hụi trên khắp cả nước.
Song mới đây tại Thái Bình lại tiếp tục xảy ra vụ vỡ hụi lên tới hàng tỷ đồng.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Buôn bán, vay nợ, chơi hụi, thậm chí đứng ra làm chủ hụi, để rồi dẫn tới vỡ hụi.
Đó là lý do mà đối tượng Trần Thị Nhẹ bị 12 hộ dân tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an vì vay nợ số tiền lên tới hơn 17 tỷ đồng.
Đến tháng là người ta đến người ta lấy là tôi đưa. Thì cũng có người người ta gửi ở đây người ta lấy lãi, xong người ta đóng vào những cái bát thường lệ thì người ta không lấy về, thì đến cái hôm mà lấy phường đấy thì ví dụ như 15, 16 người đấy thì người ta sẽ đến người ta nhận cái số tiền như này. Cũng có cái thì cầm, cũng có cái thì đóng hộ. Như tôi thì chỉ có nhỏ thôi, chứ tôi không có lớn, cũng không nhiều đâu, là vì mình cũng chỉ không gọi xa mà chỉ có xung quanh hàng xóm gần gần quanh đấy thôi. Thì nếu mà để mà so sánh với số tiền tôi vay gốc và tôi trả lãi ngang với số gốc và vượt số gốc, có người phải vượt gấp đôi và có người phải vượt gấp ba. Theo cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trần Thị Nhẹ, hộ khẩu thường trú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, từ nhiều năm nay vay tiền của hàng xóm, người quen sinh sống trên.

Đây là sự kiện trong chuỗi hoạt động của tháng hành động tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính trong ngày từ 15 tháng 5 đến 15 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại ngày hội diễn ra tọa đàm giải đáp về việc thực hiện thủ tục hành chính trong quá trình hoạt động của doanh nghiệp tại khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung tọa đàm tập trung giải đáp những vướng mắc của người lao động, doanh nghiệp về thủ tục hành chính và giải quyết thủ tục hành chính đối với tất cả thủ tục hành chính.
Thuộc các nhóm phát sinh hồ sơ tại khu công nghệ cao thành phố, đồng thời tiếp thu những sáng kiến, giải pháp, kiến nghị, đề xuất nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Ngày hội còn tổ chức khu vực tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính ngay trong ngày đối với 6 thủ tục hành chính.
Đối với các trường hợp tiếp nhận hồ sơ sau 15 giờ mà không giải quyết được ngay thì sẽ trả kết quả ngay trong ngày làm việc tiếp theo.
Ngày hội cũng khuyến khích người dân doanh nghiệp tăng cường thực hiện mô hình tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích.
Và các hình thức trả kết quả khác nhằm phù hợp với điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Dịp này, ban tổ chức đã trao 700 phần quà tặng cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Ra mắt 15 điểm phúc lợi đoàn viên tại các công đoàn cơ sở trực thuộc khu công nghệ cao và tại nhà văn hóa lao động khu công nghệ cao thành phố.
Ra mắt 2.000 sáng kiến là nỗ lực vượt khó sáng tạo, quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19.